Nhung và Thế Anh không thể trả được nợ nên đã đến cơ quan công an để trình báo.
Vào cuộc điều tra, công an bắt giữ Khải, Trang và Đô.
Tại cơ quan điều tra, cả ba khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội.
Số tiền nhóm này thu lợi bất chính là hơn 1,2 tỷ đồng.